Viêm amidam hay viêm mũi họng thường có những triệu chứng biểu hiện bên ngoài khá giống nhau.
Khiến cho nhiều người rất dễ nhầm lẫn.
Trong những ngày này, khi thời tiết có những thay đổi chuyển biến thất thường.
Thì bệnh viêm amidam cũng xảy ra nhiều hơn.
Điều đáng nói là bệnh nhân hay tự ý mua thuốc về sử dụng khi có triệu chứng của bệnh.
Mà không đi thăm khám ở các cơ sở y tế khiến cho bệnh càng trở nên nghiêm trọng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Cháu bé này vừa được phẫu thuật thực hiện cắt amidan tại Bệnh viện Đa khoa Đức Giang, thành phố Hà Nội.
Khi con có những triệu chứng của bệnh như sốt, ho, đau họng kéo dài.
Mẹ cháu đã không đưa con đi thăm khám mà tự ý mua thuốc về để điều trị.
Đến khi không khỏi bệnh thì mới đến bệnh viện để thăm khám.
Vì cháu đã bị viêm amidan quá nhiều lần nên bác sĩ chỉ định cắt amidan. Nói chung là cũng đi khám cho khám tư ấy, bên này cũng mua thuốc ở.
Mà sau vài lần cảm tưởng như mình rất là lăn tăn và rất là lo sợ.
Không biết con uống như vậy thì liệu nó có sao không, mình rất là sợ.
Viêm amidan là bệnh rất thường gặp, nhưng nếu không được điều trị đúng cách.
Và kịp thời thì sẽ để lại những biến chứng rất nguy hiểm.
Viêm amidan có biến chứng.
Biến chứng thì thứ nhất là biến chứng tại chỗ như là áp xe amidan, áp xe quanh amidan.
Biến chứng gần thì đó là viêm mũi xoang, viêm tai giữa.
Viêm thanh khí phế quản và các biến chứng xa như thấp khớp cấp, viêm cơ tim, viêm cầu thận.
Nhiều người thường có quan niệm rằng cứ cắt amidan để không bị viêm.
Ngược lại, không ít người lo sợ khi cắt amidan sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe.
Họ cho rằng đã từng có trường hợp tử vong vì cắt amidan.
Nên dù bác sĩ chỉ định cần phải cắt, họ cũng không muốn thực hiện.
Amidan nó là một cái nằm ở cái chỗ ngã tư họng miệng, họng mũi.
Và nó là cái cơ quan đầu tiên tiếp xúc với vi khuẩn và virus.
Khi xâm nhập vào cơ thể qua đường mũi và đường miệng.
Vì vậy chỉ định cắt amidan chỉ được dùng khi mà amidan hoàn toàn không còn có lợi ích gì cho cơ thể nữa.
Tại Hội nghị Tai Mũi Họng Toàn quốc năm 2003 đã đưa ra thống nhất các chỉ định cắt amidan như sau.
Thứ nhất thì là cắt amidan, viêm amidan mạn tính có các đợt cấp trên 5 lần một năm.
Hoặc là viêm amidan kéo dài và đã điều trị khoảng 3 đến 4 đến 6 tuần.
Bằng các điều trị nội khoa tích cực mà không đỡ.
Thứ hai đấy là viêm amidan quá phát gây tắc nghẽn đường thở và gây cơn ngừng thở khi ngủ.
Thứ ba là viêm amidan có biến chứng.
Thứ tư đấy là các cái u amidan, các cái amidan quá phát một bên, người ta nghi ngờ là u amidan.
Và thứ năm là viêm amidan gây ra các cái biến chứng như là hơi thở hôi, ngủ ngáy.
Nó ảnh hưởng đến chức năng thẩm mỹ của bệnh nhân và ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống của bệnh nhân.
Đó chính là năm cái chỉ định cắt amidan cho bệnh nhân.
Cái tỷ lệ mà tử vong sau phẫu thuật cắt amidan thì.
Là rất hiếm gặp xảy ra.
Chỉ trong một cái nghiên cứu của Mỹ thì nó chỉ gặp khoảng 1 trên 10.000 người mà thôi.
Người dân cần chủ động phòng tránh bệnh.
Khi có những triệu chứng của bệnh viêm amidan thì nên đi thăm khám để được bác sĩ tư vấn và điều trị.
Tùy vào tình trạng của bệnh mà bác sĩ sẽ chỉ định có nên tiến hành cắt amidan hay không.
Việc cắt amidan không ảnh hưởng nhiều đến sức khỏe nếu thực hiện đúng phác đồ điều trị.